Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành phương án số 03 về phòng chống dịch COVID-19.
Phục vụ SEA Games 31 trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch nhằm thực hiện phòng chống và ngăn ngừa khả năng lây lan của dịch COVID-19.
Phục vụ an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Chủ động ứng phó có hiệu quả với các tình huống dịch COVID-19 trong quá trình tổ chức.
Và tạo thuận lợi tối đa trong hoạt động của sự kiện diễn ra thuận lợi.
Thông suốt, an toàn và thực hiện theo đúng yêu cầu.
Theo phương án, các trường hợp có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hoặc mắc covid mười chín không tham gia thi đấu, tham gia phục vụ SEA Games 31.
Và thực hiện việc cách ly điều trị theo hướng dẫn.
Những người tiếp xúc gần với trường hợp có xét nghiệm virus SARS-CoV-2 dương tính.
Hoặc mắc covid mười chín trong thời gian thi đấu.
Thời gian phục vụ sẽ được lấy mẫu xét nghiệm và xử lý theo hướng dẫn.
Khi có kết quả xét nghiệm âm tính thì có thể tham gia.
Hoặc tiếp tục tham gia thi đấu hoặc phục vụ thi đấu.
Các đoàn thể thao thực hiện theo cơ chế khép kín trong quá trình tham dự.
Đấu tại SEA Games 31, di chuyển một chiều từ nơi lưu trú đến nơi tập luyện.
Thi đấu và ngược lại.
Tại lễ khai mạc, bế mạc SEA Games 31 và quá trình tổ chức thi đấu.
Chỉ lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Nhưng phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng các dung dịch.
Sát khuẩn tay, hạn chế tối đa tập trung đông người.